Ngày 27 tháng 12, Bộ Ngoại giao Mỹ đã công bố gói viện trợ vũ khí cuối cùng dành cho Ukraine trong khuôn khổ đạo luật ủy quyền quốc phòng hiện hành.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ nêu rõ gói viện trợ cuối cùng trong năm nay 2023 trị giá 250 triệu đô la Mỹ.
Bao gồm đạn dược cho hệ thống phòng không, các cấu kiện khác cho hệ thống phòng không, bổ sung đạn dược cho các hệ thống rocket.
Pháo binh cơ động cao, đạn pháo 105 mm và 155 mm, đạn xuyên giáp và hơn 15 triệu băng đạn.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng yêu cầu Quốc hội nước này hành động nhanh chóng và càng sớm càng tốt để thúc đẩy các lợi ích an ninh quốc gia của Mỹ.
Thông qua chính sách hỗ trợ Ukraine tự vệ và bảo vệ tương lai của nước này.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 12 tháng 12 tuyên bố Washington sẽ tiếp tục hỗ trợ Kiev.
Ngay cả khi các nghị sĩ Đảng Cộng hòa phản đối cung cấp viện trợ bổ sung cho Ukraine.
Năm 2023, chính phủ Đức đã phê duyệt các đơn hàng xuất khẩu vũ khí trị giá kỷ lục hơn 11,7 tỷ euro.
Tương đương với 12,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 40% so với năm 2022. Gần 90.
Lượng vũ khí xuất khẩu của Đức được xuất sang các nước thuộc Liên minh châu Âu.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, Ukraine và một số quốc gia như Nhật Bản, Australia, Hàn Quốc.
Bên cạnh việc tăng xuất khẩu vũ khí.
Cũng dự kiến tăng chi tiêu quốc phòng trong năm 2024.
Đức cam kết đến năm 2024 sẽ đáp ứng mục tiêu chi tiêu quốc phòng tương đương mức 2% GDP.
Theo yêu cầu của NATO.
Một công ty vận tải tàu biển hàng đầu thế giới khác là CMA CGM của Pháp.
Cũng vừa tuyên bố nối lại các hoạt động vận tải trên Biển Đỏ.
Trong tuyên bố được đưa ra.
Công ty vận tải tàu biển CMA CGM của Pháp cho biết việc nối lại các hoạt động trên Biển Đỏ.
Dựa trên những đánh giá kỹ lưỡng về tình hình an ninh trên biển hiện nay.
Mặc dù công ty cũng cho biết sẽ theo dõi sát các diễn biến.
Và bỏ ngỏ khả năng có thể lại điều chỉnh các lộ trình qua Biển Đỏ bất cứ lúc nào.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh quân đội Mỹ vừa bắn hạ thành công hơn một chục máy bay không người lái.
3 tên lửa đạn đạo chống hạm và 2 tên lửa hành trình tấn công mặt đất của lực lượng Houthi.
Giá dầu ngay sau đó đã quay đầu giảm nhẹ, với kỳ vọng tình hình tại Biển Đỏ sẽ có thể tạm lắng dịu.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 27 tháng 12 cho rằng nạn đói và chiến tranh khiến dân số ở dải Gaza.
Đang ở trong tình trạng nguy hiểm nghiêm trọng.
Trong thông báo, Tổng Giám đốc WHO, ông Tedros Ghebreyesus kêu gọi cộng đồng quốc tế.
Thực hiện các biện pháp khẩn cấp để giảm bớt mối nguy hiểm nghiêm trọng.
Mà người dân ở dải Gaza phải đối mặt, cũng như nhằm mục đích giảm thiểu nguy cơ.
Đối với đội ngũ nhân viên nhân đạo trong quá trình giúp đỡ người bị thương nặng.
Ông Tedros nêu rõ, WHO mới cung cấp vật tư cho hai bệnh viện trong ngày 27 tháng 12.
Tuy nhiên, 21 trong số 36 bệnh viện ở dải Gaza không còn hoạt động.
Các báo cáo ghi nhận nhu cầu thực phẩm tiếp tục là vấn đề cấp bách trên khắp dải Gaza.
Trong khi người dân đã yêu cầu các đoàn xe dừng lại để tìm kiếm thức ăn.
Bên cạnh đó, khả năng cung cấp thuốc, vật tư y tế và nhiên liệu cho bệnh viện của WHO.
Đang ngày càng bị hạn chế bởi nạn đói và tâm lý tuyệt vọng của người dân.
Ngày 28 tháng 12, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin.
Trong ngày họp thứ hai của hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Khóa 8 diễn ra vào hôm 27 tháng 12, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã đưa ra kết luận quan trọng.
Về phương hướng phấn đấu trong năm 2024.
Trong bài phát biểu, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un xác định phương hướng tổng thể.
Đối với quá trình phấn đấu trong tương lai là thực hiện thành công chương trình đặt ra.
Tại Đại hội Đảng Lao động Triều Tiên lần thứ 8 bằng cách mở rộng hơn nữa.
Và tận dụng điều kiện thuận lợi được tạo ra thông qua cuộc đấu tranh kiên cường suốt 3 năm qua.
Đồng thời tạo đà cho bước phát triển mới trong tương lai.
Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng đặt ra các nhiệm vụ cho quân đội.
ngành công nghiệp sản xuất đạn dược, lĩnh vực vũ khí hạt nhân và phòng thủ dân sự của Triều Tiên.
Như tiếp tục nâng cao năng lực sẵn sàng chiến đấu trên cơ sở phân tích sâu sắc tình hình chính trị.
Và quân sự nghiêm trọng được cho là do những động thái của Mỹ.